Hơn bao giờ hết.
Hiện nay chúng ta đang nói rất nhiều.
Về những vấn đề như môi trường bị ô nhiễm.
Khí hậu bị biến đổi.
Rất nhanh và đầy bất trắc.
Các nguồn lực tài nguyên thiên nhiên thì cạn kiệt.
Và sự cân bằng sinh thái thì bị hủy hoại.
Có thể nói rằng đây đều là những vấn đề.
Mang tính cấp thiết và mang tính toàn cầu.
Chứ không chỉ riêng của một quốc gia nào.
Và chúng ta cũng có thể nhận thấy.
Là ở trong mỗi lĩnh vực hoạt động của xã hội.
Mỗi ngành nghề.
Thì trước khi tiến hành một công việc gì.
Cũng đều có những điều tra, những báo cáo.
Khá là chi tiết.
Về những tác động có thể là xấu.
Mà hoạt động ấy gây ra đối với môi trường sinh thái.
Chính vì thế ở đây.
Đặt ra một vấn đề.
Là trong kiến trúc nói chung.
Và trong kiến trúc.
Việt Nam nói riêng.
Thì việc bảo vệ môi trường sinh thái.
Đang được nhận thức như thế nào?
Được tiến hành thế nào?
Và có những vấn đề gì?
Cần được đặc biệt chú ý.
Chủ đề này chúng tôi sẽ tập trung trao đổi tìm hiểu.
Trong chương trình Góc nhìn văn hóa hôm nay.
Với sự tham dự của hai vị khách.
Mà chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân.
Trước hết xin được trân trọng giới thiệu.
Sự có mặt của kiến trúc sư Phan Đăng Sơn.
Chủ tịch Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Và vị khách thứ hai.
Có mặt trong cuộc trao đổi chúng tôi ngày hôm nay.
Là kiến trúc sư Hoàng Thúc Hào.
Giảng viên khoa kiến trúc.
Trường Đại học Xây dựng Hà Nội.
Vâng, thưa hai vị khách mời của chương trình.
Có thể nói rằng đối với.
Các cái vấn đề về môi trường, về sinh thái.
Thì hiện nay nó đang là.
Mối quan tâm chung của tất cả.
Các lĩnh vực xã hội.
Các ngành nghề của tất cả các quốc gia.
Chứ không của một quốc gia nào.
Riêng cụ thể.
Chúng tôi muốn.
Đặt trọng tâm của cái cuộc trao đổi ngày hôm nay ấy,
Vào một câu chuyện cơ bản.
Là trong kiến trúc Việt Nam.
Trong cái hoạt động hành nghề.
Của các kiến trúc sư Việt Nam.
Thì vấn đề này nên được đặt ra thế nào?
Chúng ta đều biết là cái lượng phát thải.
Lớn nhất là trong cái câu chuyện xây dựng.
Ví dụ như vậy.
Tùy từng cái điều kiện cụ thể.
Của từng quốc gia.
Thì cái giới kiến trúc sư hành nghề ở đấy.
Có những giải pháp.
Để cho nó đi vào cuộc sống.
Thì nó phải phù hợp với điều kiện.
Kinh tế xã hội của từng cái địa phương.
Thế thì ở ta thì.
Cho đến nay vẫn dùng những cái giải pháp.
Gọi là kiến trúc thụ động là chính.
Tức là làm sao mà làm cho.
Những quần thể kiến trúc đô thị nông thôn.
Và công trình cụ thể đấy.
Nó tự nó xanh được.
Rồi sau đấy có điều kiện.
Thì mới dùng những giải pháp công nghệ.
Bởi vì điều kiện chưa cho phép.
Công nghệ sinh thái.
Những cái giải pháp.
Xử lý nước thải, chất thải.
Ví dụ như vậy.
Trung hòa năng lượng hay là zero energy.
Là rất đắt.
Đơn giản là để một tòa nhà.
Để nó đỡ nóng thì phải dùng kính hộp.
Mà bạn biết rồi, kính hộp thì trên mét vuông.
Thì tốt nhất là chúng ta dùng những cái đơn giản.
Là nhà thì.
Chắn nắng hướng Tây hoặc không nên quay hướng Tây.
Những cái hướng chính.
Hoặc là trong nhà nhiệt độ thì nên có gió đối lưu.
hai mươi tám độ c
và có một
8 độ C và có một tốc độ gió.
Nhất định thì người cái cơ địa.
Của người Việt phía Bắc.
Là chịu được một cách.
Thì như vậy là sẽ rất tiết kiệm.
Những cái đầu tư và năng lượng.
Trước đây chúng tôi hành nghề.
Thì có một cái quy chuẩn của nhà nước.
Làm tất cả công trình thì phải.
Phù hợp với cả quy chuẩn xây dựng đấy.
Nhưng ngày nay song song.
Với quy chuẩn xây dựng mà từ thời tôi với anh Sơn học ấy.
Thì giờ nó sẽ có xây dựng.
Một cái quy chuẩn khác song song nữa là.
Quy chuẩn về tiết kiệm năng lượng và sinh thái.
Ví dụ như vậy.
Đấy là những vấn đề mới mà đặt ra cấp bách.
Biểu hiện cụ thể như vậy.
Tôi nghĩ rằng với tư cách là một người.
Ngoài nghề kiến trúc.
Một người chỉ quan sát và nhìn thôi.
Thì tôi có một câu chuyện là muốn chia sẻ.
Một câu chuyện nó cũng nhỏ thôi và xảy ra lâu rồi.
Khi mà tôi.
Ở trong cái căn hộ.
Ở làng quốc tế Thăng Long của.
Giáo sư tiến sĩ kiến trúc sư Hoàng Đạo Kính ấy.
Cùng nhìn ra tất cả xung quanh.
Ông Hoàng Ngọc Kính ông ấy có.
Tôi. Ông chỉ vào một rừng bê tông ấy.
Đúng là rừng bê tông.
Và không biết là những cái này.
Trong khoảng 30-40 năm nữa khi mà đập bỏ.
Vì công trình nó có tuổi thọ.
Khi mình đập bỏ thì không biết là để nó vào đâu ấy cả.
Thì tôi mới nhận ra.
Ở trong đó nó có một cái sự thực là.
Hóa ra cái chuyện vật liệu.
Nó cũng là một câu chuyện mà có lẽ khi chúng ta nói.
Thì kiến trúc sinh thái.
Kiến trúc vì sinh thái thì cũng cần phải giải quyết.
Thì ở Việt Nam đã giải quyết thế nào?
Hay là cứ bê tông thế thôi ạ?
Cái nội dung về.
Sinh thái thực ra hiện nay.
Ở Việt Nam chúng ta ấy,
Thì cái hiểu biết nó cũng còn có.
Nhiều cái hạn chế.
Thứ nhất là.
Ngay trong cái hệ thống của nhà nước ấy.
Thì cũng chưa có một cái.
Quy chuẩn nào nó thật cụ thể.
Về cái đánh giá các cái hệ thống.
Sinh thái này ta gọi tạm gọi là kiến trúc xanh.
Thế còn đối với cái.
Hiện nay chúng ta có một cái.
Hệ tiêu chuẩn.
Hệ tiêu chuẩn vừa là.
Là sau một thời gian thử nghiệm.
Khoảng gần 10 năm thì vừa ra đời.
Hệ thống Lotus.
Là đánh giá công trình xanh ấy.
là năm hai nghìn mười chín
Thì cũng đã đưa ra các cái tiêu chí cụ thể.
Và rất là phù hợp.
Bởi vì tại vì cái tiêu chuẩn này.
Của chúng ta thì lại là ứng dụng.
Theo tiêu chuẩn của Mỹ, LEED.
Và tiêu chuẩn là của Singapore.
Và tiêu chuẩn của.
Ngân hàng Thế giới.
Thì như vậy là cũng đã học tập được.
Và đánh giá rất là tốt.
Tuy nhiên là khi mà tiến hành các cái vấn đề xây dựng.
Thì hiện nay chúng ta.
Về các cái bê tông.
Và như anh vừa nói là cái rừng bê tông ấy.
Thì nó cũng có một cái yếu tố thế này.
Tức là chúng ta.
Cái kiến trúc xanh một cách nó lơ mơ ấy.
Là nó nhiều cây xanh.
Thế nhưng mà thực ra kiến trúc xanh ấy.
Nếu mà theo cái tiêu chí chuẩn mực của nó.
Hay là gọi là kiến trúc sinh thái hay là vừa rồi.
Anh Trung Khao nói là kiến trúc bền vững đấy.
Thì nó phải có đến 6 cái tiêu chí rất là quan trọng.
Là anh phải xuất phát.
Từ cái truyền thống bản địa.
Tại cái khu vực đó.
Để anh kế tục được cái truyền thống văn hóa.
Của cái khu vực đó.
Trong cái quá trình triển khai.
Để thiết kế xây dựng một cái công trình.
Cái điểm thứ hai là anh phải kết nối cộng đồng.
Để tìm được những cái giải pháp kỹ thuật.
Phổ thông và đơn giản.
Và làm sao cho cái khi xây dựng ấy.
Thì cái giải pháp kỹ thuật đó.
Nó dễ làm và cái sự tham gia.
Của cộng đồng là nhiều nhất.
Thứ ba là chính anh vừa nói là.
Sử dụng vật liệu ấy.
Thì cái kiến trúc sinh thái là kiến trúc mà hướng về.
Sử dụng vật liệu.
Tuần hoàn tái tạo.
Tức là tập trung các cái vật liệu tự nhiên.
Và tránh cái tối đa.
Sử dụng các cái vật liệu.
Mà nó liên quan đến vấn đề phá hoại môi trường.
Và cái vật liệu.
Là ta được chế tạo công nghiệp.
Thứ tư ấy, là có một yếu tố rất quan trọng nữa.
Tức là vấn đề mà.
Khi thiết kế thì anh phải bám vào.
Cái điều kiện tự nhiên.
Tại chỗ để anh sử dụng.
Được tối đa cái khai thác năng lượng.
Ví dụ như là về hướng nhà.
Phù hợp là lấy được gió.
Mát trong mùa hè và chống được gió lạnh mùa đông.
Hay là ánh nắng như anh Hào vừa nói.
Tức là chúng ta chống được cái nắng.
Hướng Tây, hướng Đông.
Và khai thác được.
Các cái ánh sáng của hướng Nam, hướng Bắc.
Để làm sao ấy để cho cái.
Và sử dụng các cái năng lượng.
Thì như vậy để là giảm thiểu được.
Sử dụng các cái năng lượng chủ động.
Là các cái năng lượng mà sẽ phát sinh chất thải.
Là khi thiết kế.
Thì chúng ta phải chú ý đến cái vấn đề.
Là tích hợp các cái không gian kiến trúc.
Làm sao mà sử dụng.
Các cái chức năng nó tiện ích.
Và nó đa dạng nhất.
Để giảm được cái khối tích.
Của kiến trúc xuống.
Vừa là tiết kiệm được kinh phí xây dựng.
Nhưng mà nó cũng làm cho cái môi trường tự nhiên.
Tại chỗ ít ảnh hưởng.
Và thứ sáu là cực kỳ quan trọng ấy.
Là cần phải đặt ra một cái tiêu chí.
Là trong quá trình xây dựng.
Hoạt động xây dựng.
Để làm ra cái sản phẩm này.
Thì chúng ta ít là tác.
Động xấu đến môi trường nhiều nhất.
Cái câu chuyện kiến trúc sinh thái hay kiến trúc bền vững ấy.
Thì mục tiêu.
Ngắn gọn của nó.
Tức là đảm bảo đáp ứng.
Những cái nhu cầu của con người.
Nhưng đồng thời là không ảnh hưởng.
Đến cái việc đáp ứng của những cái nhu cầu.
Thế hệ mai sau.
Ông làm ra đô thị hay nông thôn.
Hay các công trình.
Thì cuối cùng nó phải mục tiêu tối cao là như vậy.
Đáp ứng cuộc sống tốt nhất con người.
Không làm cạn kiệt.
Nguồn tài nguyên.
Thậm chí phải làm phong phú giàu có.
Nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Nhưng đồng thời ông cũng phải.
Đáp ứng tốt những cái nhu cầu của cái thế hệ mai sau.
Làm gì làm.
Thì cái đích phải như vậy.
Thế thì cái câu chuyện để mà thực hiện.
Tôi nghĩ rằng là chắc là đầu tiên là chúng ta cũng phải.
Nhìn nó toàn diện hơn.
Bởi vì ngày xưa chúng ta cứ nói là.
Nông thôn như anh Sơn nói là.
Cha ông chúng ta thông thái bản địa.
Nông thôn của chúng ta có khả năng tự điều chỉnh.
Và cân bằng sinh thái.
Vườn ao chuồng VAC, ví dụ như vậy.
Thế nhưng mà đấy là ngày xưa là.
Nông thôn là tương đối là tự cung tự cấp.
Với một cái dân số.
Ở một cái đơn vị hành chính cụ thể.
Nhưng mà bây giờ bùng nổ dân số đô thị rồi.
Các luồng di cư nhập cư.
Dân số tăng cơ học.
Là nhiều hơn dân số tăng tự nhiên rất nhiều.
Rồi các chuyển dịch.
Cái cơ cấu kinh tế.
Bản thân nông thôn nó có tự sống được đâu.
Ngày xưa là ruộng lúa rồi cái thứ.
Nhưng bây giờ là các luồng hàng hóa giao thương.
Người lao động ở đấy người ta cũng đi kiếm sống chỗ khác.
Thành thử là cái khả năng tự điều chỉnh.
Cân bằng sinh thái của một đơn vị nông thôn ngày xưa.
Là bây giờ rất khó.
Nó phải nhìn toàn diện hơn, nhiều chiều hơn.
Ví dụ như vậy.
Thế thì cũng phải tính một cái quan niệm.
Làm sao cho nó phù hợp.
Với cả cái kiểu mô hình kinh tế xã hội.
Văn hóa của Việt Nam.
Ví dụ tôi đơn cử rằng là nếu chúng ta.
Ta cứ phấn đấu làm những đại đô thị.
Là rất khó.
Bởi vì cái khả năng sinh thái là phải.
Ví dụ là đầu tiên chúng ta phải giảm.
Giảm cái chất thải rắn.
Chất thải mà làm ra cái chuyện hóa thạch ấy.
Chúng ta phải giảm thải carbon.
Khi giảm cái đã.
Thì chúng ta mới tìm cách xử lý cái chất thải đấy như thế nào.
Ví dụ như vậy.
Thế mà khả năng đồng bộ.
Mà chúng ta làm những cái đô thị lớn.
Hoặc những quần cư lớn là rất khó.
Phải phối hợp đa ngành rất nhiều.
Từ chuyện giao thông.
Rồi đến cấp thoát nước.
Rồi đến xây dựng.
Như là các vị cũng vừa mới chia sẻ.
Cái kiến trúc bền vững.
Kiến trúc thân thiện với môi trường.
Hay kiến trúc xanh.
Tức là đặt cái yêu cầu bảo vệ môi trường sinh thái.
Nó trở thành vấn đề cấp thiết.
Nhưng làm thế nào thì quả thực là.
Rất nhiều vấn đề đặt ra.
Tôi lấy một ví dụ cụ thể thôi.
Để các vị có thể cho biết quan điểm của mình.
Ví dụ cái sự phát triển của xây dựng kiến trúc.
Ở Hà Nội hiện nay.
Thì nó đạt được cái yêu cầu mà chúng ta mong muốn hay chưa?
Thực ra thì cái vấn đề.
Là chúng ta.
Cũng đang từng bước phấn đấu.
Ví dụ như hiện nay.
Ở Việt Nam chúng ta ấy,
Chứng chỉ công trình xanh ấy.
Nó mới được khoảng độ 233 công trình.
Được công nhận thôi.
Và cả cái công trình đấy.
Thì nó cộng lại diện tích sàn.
Nó mới được khoảng 6 triệu mét vuông sàn.
Như vậy so với lại cái.
Cái khối lượng.
Mà đã xây dựng.
Trong cái thời gian khoảng 10 năm trở lại đây.
Thì cái rất là nhỏ nhoi.
Có nghĩa rằng là.
Rõ ràng cái vấn đề giải quyết.
Đây là một cái bài toán.
Còn rất là nan giải.
Và rất là dài dòng.
Và cái chuyện mà Hà Nội ấy,
Thì cũng là cái chuyện chung của cả nước thôi.
Hà Nội hiện nay cũng chỉ khoảng độ hơn 10 công trình.
Là được chứng chỉ công trình xanh.
Theo các cái hệ thống như tôi vừa nói.
Thế còn lại là cũng chưa có.
Những cái công trình mà.
Theo cái đánh giá mà nó đạt được những cái tiêu chí này.
Thế thì cái này nó phải nói rằng là.
Cái khuyết điểm ấy.
Tôi cho rằng là.
Cả cái hệ thống.
Thứ nhất là trong cái hệ thống quản lý.
Và vận hành của chúng ta.
Thì các cái tiêu chí bắt buộc ấy,
Và khuyến khích của chúng ta.
Thì nó cũng chưa có.
Một cách rõ ràng và đầy đủ.
Là đối với các nhà đầu tư thì người ta muốn.
Tính đến cái yếu tố hiệu quả.
Về kinh tế, cho nên người ta e ngại.
Xây dựng các hệ thống công trình xanh.
Công trình sinh thái này.
Thì nó sẽ mất nhiều kinh phí.
Nhưng mà họ không hiểu rằng ấy.
Là cái kinh phí nếu mà làm khéo.
Nó chỉ tăng lên được khoảng 5 đến 8%.
10% thôi.
Nhưng mà sau này cái sử dụng tiết kiệm năng lượng ấy.
Và lại giải quyết các cái vấn đề.
Môi trường, tất cả yếu tố.
Thì cái lợi ích của nó quay trở lại.
Cho cái công trình ấy rất là lớn.
tức là nó do nhận thức đúng không
Đấy, nhận thức.
Tức là do cái cách nhìn thôi.
Ta đừng nói nhận thức nó nặng nề.
Thế còn thứ ba là đối với cái giới chuyên môn mà nói.
Thì cũng hình dung.
Cái vấn đề sinh thái nó cũng chưa đầy đủ.
Cái khía cạnh nó khiếm khuyết.
Thế vì vậy khi mà thực hiện.
Các công trình.
Nhất là cái giới làm chuyên môn.
Cũng phải nói rằng là theo cái cơ chế.
Bây giờ là cái giới ta gọi là nhận thầu.
Để mà đi làm thuê.
Thiết kế một cái hệ thống công trình nào đó.
Thì anh phải làm theo cái ý tưởng của chủ đầu tư.
Và cái cấp mà chủ đầu tư yêu cầu thế nào.
Thì anh phải thực hiện như vậy.
Đây là mình nói về cái vấn đề.
Cái sản phẩm.
Thế nhưng mà cũng phải nói rằng là trong cái nhận thức.
Về vấn đề này.
Thì nhiều khi là cái giới chuyên môn.
Cùng nhận thức cũng còn có mức độ thôi.
Tức là chúng tôi làm sao để.
Đáp ứng được cái sự hài lòng của chủ đầu tư.
Và đạt được những cái tiêu chí cơ bản là được.
Chứ còn nếu mà đặt những cái tiêu chí cân bằng.
Là những kiến trúc xanh ấy.
thì là rất khó
Nhất là kiến trúc ở các đô thị.
Nếu xét trên những tiêu chí.
Như thân thiện với môi trường.
Xây dựng bằng những vật liệu tại chỗ.
Và có thể tái sử dụng.
Hạn chế tối đa tiêu thụ năng lượng điện.
và các năng lượng hóa thạch.
Tạo những khoảng không gian mang lại cho con người.
Cảm giác gần gũi với thiên nhiên.
Thì nhìn chung hầu như đều không đạt được.
Các đô thị luôn gây ra.
Một sự bức bối.
Bởi mật độ dày đặc của công trình xây dựng.
Bởi vật liệu chủ yếu là bê tông và kính.
Bởi cả cái tư duy âm thầm.
Nhưng rất phổ biến.
Là giải quyết mọi vấn đề trong không gian sinh hoạt.
Và làm việc bằng việc.
Sử dụng điều hòa nhiệt độ các loại.
Tức là sử dụng điện.
Nếu muốn tìm kiếm kiến trúc xanh thực sự.
Tức kiến trúc thể hiện rõ.
Trách nhiệm bảo vệ môi trường sinh thái.
Của người chủ đầu tư.
Và người kiến trúc sư.
Có lẽ phải tìm đến kiến trúc.
Ở các khu du lịch nghỉ dưỡng cao cấp.
Nằm rải rác trên cả nước.
Không phải mọi nơi.
Đều đã đáp ứng được các tiêu chí kiến trúc xanh.
Nhưng vẫn có.
Và kiến trúc của Flamingo Đại Lải Resort.
Ở Vĩnh Phúc.
là một trong số đó.
Đây là khu nghỉ dưỡng được thiết kế.
Trên một vùng bán sơn địa rộng lớn.
Ngoài tòa nhà chính còn có các biệt thự.
Liền kề xung quanh.
Có bảo tàng các tác phẩm điêu khắc ngoài trời.
Và một bảo tàng nghệ thuật đương đại.
Tọa lạc trên một đồi thông.
Điều đáng nói ở đây không chỉ là.
Một hình thức kiến trúc đẹp, hài hòa.
Gây cảm giác gần gũi thiên nhiên.
Mà còn là cách những người thiết kế công trình.
Đã suy nghĩ rất nghiêm túc.
Về trách nhiệm của kiến trúc.
Với môi trường sinh thái.
Là đây nó có tới hơn 180.
Cái khu vườn nhỏ.
Trên từng cái tầng.
Cây xanh rồi là nó tạo ra.
Các bóng mát che nắng như vậy.
Thì nó cũng cần có phần tưới nước cho nó.
Thì lượng tiêu thụ nước.
Cho nó cũng không phải nhỏ.
Và chúng tôi đã sử dụng.
Một cái phương án là.
Tái sử dụng lại toàn bộ.
Hệ thống nước thải của tòa nhà.
Sang tiêu chuẩn của ra.
Và sau đó thì.
Tưới lại cho toàn bộ hệ thống.
Trên toàn bộ của công trình.
Các hệ thống trên ban công của tòa nhà.
Các anh sẽ nhìn thấy rằng là các.
Nó có tầng cây tầng thấp.
Cái thấp có thể rủ xuống.
Che bớt các cái phần bê tông.
Do các cái phần tạo thành cái bùn cây.
Nó làm mát cho cái phần tường đó.
nhưng nó không ảnh hưởng đến tầng cây
Cái tầm nhìn của người đang sử dụng.
Ở phía trên.
Phần phía trên đó thì được trồng các phần cây.
Vì cái tán lá nó.
Cái độ tán lá không rậm rạp. Đấy.
Nhưng nó cũng tạo thành các cái mảng xanh.
Và nó tạo thành.
Như bức tường.
Như một khu vườn trước khi chúng ta vào đến nhà.
Thì nó tạo vừa làm mát không khí.
Trước khi ánh nắng mặt trời.
Mang nhiệt đến.
Nó làm mát cho toàn bộ cái mặt diện tường đứng của tòa nhà.
Vì nếu khối tích bê tông.
Nếu mà với cái nắng.
Chiếu liên tục ấy.
Thì sẽ tạo ra cái sự hấp thụ nhiệt.
Và sau đó nó sẽ tỏa nhiệt vào cuối giờ chiều.
Và như vậy.
Và truyền nhiệt vào trong nữa.
Điều hòa sẽ phải tăng lên.
Tốn điện năng hơn.
Mong muốn đặt một cái bảo tàng nghệ thuật nằm ở giữa trong một khu rừng.
Mà giữa một khu rừng thông đang có.
Thì rõ ràng là cái diện tích.
Nó không thể có những cái mặt bằng lớn.
Để chúng ta triển khai những cái công trình lớn ở đó được.
Nên là ý tưởng sẽ xuất phát là.
Làm sao phải giữ được cái rừng thông này.
Đưa cái ý tưởng là.
Tức là nghệ thuật đó nằm ở trong rừng.
Vậy thì các cái tác phẩm.
Và các cái công trình.
Nó làm sao nó phải hòa quyện được.
Với cái không gian tự nhiên của nó đang có.
Chính vì vậy mà.
Chúng tôi chọn một cái phương án.
Nó vừa dễ làm.
Mà vừa dễ dàng là.
Xoay chuyển đặt vị trí công trình.
Nằm xen kẽ giữa các cái.
Các cái hàng thông hiện có.
Để nó không ảnh hưởng đến.
Cái phần rừng thông.
Đó là trên các hệ thống container.
Container này sẽ được chế tạo.
Rồi là ghép với nhau.
Theo thành từng tổ hợp.
Và xoay chuyển.
Một cách rất tự nhiên.
Vì nó đang tránh các cái chính.
Trước cây thông.
Và chính các cây thông đấy.
Nó như là trở thành một cái.
Thành phần của cái bảo tàng.
Đó là cái điều rất quan trọng.
Như vậy thì các cái phần container.
Trong quá trình xoay chuyển.
Một cách tự nhiên.
Gắn với những cái cây thông.
Nhiều khi các anh sẽ thấy rằng là.
Còn những cây thông nó mọc ngay sát.
Cạnh cái cao Tuấn.
như thế này
Thực chất là gì?
Nó tạo ra cảm giác.
Như hai thứ như là một với nhau.
Tôi muốn các vị cùng hướng tới.
Một vấn đề rất là thời sự.
Mà chúng ta đã thấy.
Và báo chí cũng đã nói nhiều.
Trong thời gian vừa qua.
Thời gian vài năm vừa qua thôi.
Tức là nhân danh sự phát triển.
Nhân danh phát triển kinh tế du lịch.
Thì có rất nhiều nơi.
Ở những cái vùng.
Mà chúng ta gọi là.
vùng phát triển

Dùng mà.
Mà về mặt nguyên tắc là phải bảo vệ.
Nó tối đa.
Nó xuất hiện những cái công trình.
Các khu nghỉ dưỡng.
Các khu resort cao cấp.
Và với một thứ kiến trúc.
Mà nó không hoàn toàn là cái gì.
Thuần Việt đâu.
Nó nửa Tây nửa Tàu.
Nửa cổ nửa kim.
Thế thì tôi muốn đặt ra vấn đề là.
Trong cái việc dựng lên.
Những khối kiến trúc.
Mà nó không vì môi trường.
Không vì sinh thái như vậy.
Thì vai trò.

Trách nhiệm của họ ở đây thế nào?
Thực ra cái vấn đề đấy.
Thì phải bắt đầu từ cái chủ trương chính sách.
Của các cái quy định.
Và chúng tôi cho rằng là.
Giả sử mà hiện nay chúng ta đã có cái luật kiến trúc.
Và nghị định để thực hiện luật kiến trúc.
Và có cái quy chế quản lý kiến trúc.
Nếu cái quy chế quản lý kiến trúc đó.
Mà chúng ta.
Thực sự là làm có chất lượng.
Và ban hành và vận hành nó có hiệu quả.
Thì những cái trường hợp như vậy.
Nó ít khi xảy ra được.
Thế còn hiện nay là.
Cái vấn đề mà anh vừa nói ấy,
Thì nó vẫn nằm nhiều hơn.
Là cái sự đã rồi.
Tức là trong một thời kỳ.
Mà cả cái quản lý về lĩnh vực này của chúng ta.
Thì chúng ta có cái quản lý chung.
Nhưng mà những cái cụ thể như vậy.
Thì nó vẫn là chưa được phân định rõ ràng.
Thì vì vậy là.
Nó sẽ có những cơ hội để cho các cái.
Dạng công trình như thế này phát triển.
Và tôi cũng xin nói rằng là.
Thực ra mà nói thì chúng tôi đi khắp.
Và các cái châu lục khác ấy.
Thì cái vấn đề này.
Cũng không phải riêng gì của Việt Nam đâu.
Mà có những cái sự phát triển.
Các công trình.
Là người ta cũng nói rằng là.
Người ta sẽ đội lốt là công trình xanh.
Và công trình đáp ứng các cái tiêu chí.
Về bền vững.
Thế nhưng mà trong thực tế thì.
Khi hoạt động ấy thì nó không đạt được như vậy.
Có nghĩa rằng là nó vẫn có một cái độ.
Chênh nhất định.
Cái độ mà chênh này cao hay thấp.
Thì tùy cái mức độ phát triển.
Kinh tế xã hội của các cái đất nước đấy.
Và cái tầm quản lý của các cái đất nước đấy.
Thế còn đối với giới kiến trúc sư ấy.
Thì chúng tôi cho rằng là không.
Không thể nói là không có trách nhiệm trong chuyện này.
Thứ nhất là về vấn đề phản biện.
Mà nói thì cái sự phản biện.
Cũng chưa kịp thời.
Phản biện cho các cái chương trình như vậy.
Để mà kịp thời.
Báo hiệu báo cáo với lại.
Các cơ quan lãnh đạo và chính phủ.
Và các cái địa phương ấy để người ta có một cái.
Thông tin còn để người ta.
Xem xét vấn đề, người ta quyết định vấn đề.
Nó có cơ sở khoa học.
Nền tảng đầy đủ hơn.
Thẳng cái câu là.
Cái chuyện rừng đặc dụng ấy.
Thì tôi nghĩ rằng là cái này là.
Chúng ta đã có luật rồi.
Chúng ta có quyền khai thác trong những cái rừng đặc dụng.
Xây dựng dưới tán rừng.
thí dụ năm hay mười
5% hay 10% đấy tôi không nhớ rõ.
Nhưng không được chặt bất cứ một cây nào lâu năm.
Thí dụ như vậy.
Phải bảo vệ hệ sinh thái đấy.
Nhưng mà câu chuyện đấy.
Để đi vào cuộc sống thực tiễn.
Chúng ta làm nó có nghiêm không?
Thì chưa biết được.
Ví dụ như là cái khu nghỉ dưỡng.
Hàng đầu của Việt Nam.
Và thậm chí là nổi tiếng quốc tế.
Như Amanoi chẳng hạn.
Ninh Thuận chẳng hạn.
Thì các anh chị đến thấy là.
Người ta giữ từng cái gốc cây.
Rất nghiêm chỉnh.
Và cái người khách.
Được hưởng trọn vẹn.
Cái không gian.
Giữa trời đất.
Chim muông cây cối như vậy.
Thế còn tất nhiên là những cái phần ngầm.
Thì có những cái cơ quan thanh kiểm tra.
Ví dụ xử lý chất thải, nước thải.
Thì cái đấy thì tôi không được biết.
Thế nhưng mà tôi.
Đến đấy thì tôi thấy là.
Xen lẫn xây dựng ở trong rừng.
Nép vào thiên nhiên như vậy.
Rất là tốt.
Cái văn hóa phương Tây.
Triết học rồi là cái tôn giáo của họ.
Là con người.
Làm chủ tự nhiên.
Đúng không? Chúng ta là chủ thể.
Phương Tây đã đẻ ra được rất nhiều những cái thứ kỳ vĩ.
Phương Đông thì ngược lại.
Con người là bộ phận của tự nhiên.
Vì thế phương Đông là kiến trúc.
Nó hay nép vào thiên nhiên.
Phương Tây cũng đã phải trả giá.
Và họ đã nhận ra được rất nhiều những cái bài học.
Thế thì chúng ta thường thường.
Phương Đông phát triển những cái phần hiện đại.
Đô thị là đi sau.
Thì chúng ta cũng nên rút kinh nghiệm.
Nhưng mà chúng ta cũng có một lợi thế.
Là ngay xuất phát điểm tôn giáo văn hóa phương Đông.
Nó là con người là bộ phận của tự nhiên rồi.
Kiến trúc cũng như vậy, thì đấy là những cái lợi thế.
Và chính cái lợi thế đấy là trong kiến trúc truyền thống của ông cha ta.
Vườn VAC là rất rõ.
Đấy là những cái mà vấn đề mà tôi nghĩ rằng.
Để rút kinh nghiệm được.
Tóm lại trong thời điểm hiện nay.
Với tất cả những gì chúng ta đã và đang có.
Những thuận lợi.
Cũng như là những khó khăn, thách thức.
Mà chúng ta phải đối mặt đấy.
Thì cái yêu cầu đặt ra là một mặt.
Vừa phát triển kiến trúc.
Để làm sao cho nó đáp ứng tốt.
Cái nhu cầu sử dụng của con người hiện đại.
Nhưng mặt khác cũng phải bảo vệ môi trường.
Bảo vệ sinh thái.
Để mà hướng tới sự phát triển bền vững.
Thì chúng ta có thể làm gì được ạ?
Từ những người làm chuyên môn.
Như là các kiến trúc sư.
Cho đến những tổ chức xã hội nghề nghiệp.
Như là hội kiến trúc sư.
Và cao hơn nữa.
Quan điểm của vị thế nào?
Thực ra cái vấn đề phát triển bền vững.
Là cái mục tiêu tất yếu.
Của cả cái thế giới này.
Trong đây có Việt Nam.
Bởi vì nếu chúng ta phát triển không bền vững.
Như thời kỳ vừa qua.
Là có những khía cạnh mà chúng ta.
Cũng chưa tính đến cái yếu tố bền vững.
Nhưng mà bây giờ nếu không phát triển bền vững.
Thì nó sẽ bị suy sụp.
Vì vậy là đương nhiên phát triển bền vững.
Thì cái trái đất này.
Nó mới trở thành là một cái hành tinh xanh.
Và từ đó thì cái đời sống nó mới đi lên.
Và nó mới làm cho ngày càng cải thiện và.
Và đồng thời là cái cuộc sống nó mới bình yên.
Và nó bền vững được.
Thế cho nên là cái vấn đề phấn đấu cho vấn đề này là.
Như vậy là toàn thể xã hội cũng phải phấn đấu.
Tôi lấy ví dụ rất là gần đấy.
Khi mà thủ tướng họp tại bên Scotland.
Là cam kết cái chuyện là phát thải ròng.
COP 26 đấy.
Và hiện nay nước ta đang ra sức để thực hiện cái chương trình này.
Mình phải nói là một trong những nước đi tiên phong.
Và chiếm trong cái số 14% của châu Á là có Việt Nam.
Là những cái nước là đi tiên phong về cái cam kết này.
Thì rõ ràng là cái thông điệp.
Từ Đảng, Nhà nước và Chính phủ rất mạnh mẽ rồi.
Và thực ra cái hệ thống chính sách của chúng ta hiện nay.
Cũng đang vận hành.
Và với cái tinh thần là.
Là Bộ Xây dựng là cái cơ quan là tư lệnh ngành cũng đã.
Đã triển khai cái này.
Thì toàn bộ các cái hệ thống.
Thì cũng đều là tập trung để triển khai.
Và đối với Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Xem đây cũng là một cái chương trình hành động mà.
Gọi là có.
Cái sự ưu tiên cao nhất.
Tôi nghĩ là có rất nhiều những cái tiêu chí.
Của các lĩnh vực.
Kinh tế văn hóa xã hội.
Nhưng mà phải.
Xác định là có những cái đại tiêu chí.
Mà bất kỳ cứ một cái quy hoạch nào anh cũng phải soi vào.
Đấy là bảo vệ hệ sinh thái.
Trong chuyện sinh thái thì có hai chuyện.
Sinh thái tự nhiên.
Và sinh thái nhân văn.
Việt Nam là một nước rất đa dạng văn hóa.
Có năm mươi mấy dân tộc.
Thì trong cái thông điệp của Hội Siêu Thế giới số 1.
Cái bài học.
Tuyên ngôn số 1.
Là mọi cái nền văn hóa.
Đều có giá trị như nhau.
Là có khả năng cống hiến cho thế giới một sự đa dạng văn hóa chung sống.
Rất là tốt đẹp.
Tôi nghĩ rằng như vậy.
Ở góc độ tôi hành nghề và tham gia giảng dạy.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Chỉ có cách là.
Những cái ông kiến trúc sư như vậy.
Trong từng cái chuyên môn của mình.
Thì ông phải nêu gương thôi.
Câu chuyện phát triển bền vững và sinh thái phải đặt ra.
Cho sinh viên từ năm thứ nhất.
Sinh viên không chỉ học các kiến thức.
Tri thức và kỹ năng.
Họ phải học về mặt.
Đạo đức hành nghề.
Từ năm thứ nhất.
Họ phải hiểu rằng là.
Làm gì thì làm, họ vẽ kiểu gì thì vẽ.
Nhưng phải bảo vệ hệ sinh thái.
Sự đa dạng sinh học.
Và văn hóa.
Còn ở góc độ kiến trúc sư sáng tác.
Thì như tôi chia sẻ rồi, tức là ông phải nêu gương, phải làm những công trình nó như là.
Không chỉ là cái máy để ở mà nó là phải là cái chỗ trung hòa năng lượng.
Cái trạm xử lý năng lượng.
Một cách bền vững và thân thiện.
Như vậy khi có nhiều những cái.
Công trình và quần thể như vậy thì nó sẽ tạo thành cái ổ sinh thái.
Trong đô thị hoặc nông thôn.
Tạo thành phản ứng dây chuyền.
Có cơ may là tạo nên cái sự cân bằng.
Trong quần cư lớn hơn.
Chúng ta thừa nhận thực tế.
Là môi trường sinh thái.
Đang lên tiếng kêu cứu.
Bởi cái tốc độ phát triển quá nhanh.
Trong thời gian vừa qua.
Ở trên thế giới cũng như là ở Việt Nam nói riêng.
Vấn đề đặt ra là.
Chúng ta phải bảo vệ môi trường.
Theo như quan điểm của kiến trúc sư Hoàng Thúc Hào.
Thì cái đó là đại yêu cầu.
Cái trách nhiệm lớn nhất.
Đối với những người làm kiến trúc.
Về mặt chủ trương chính sách thì chúng ta cũng nhìn nhận rằng.
Đã có những chủ trương chính sách đúng về vấn đề đó.
Nhưng để nó đi vào thực tế và nó hoạt động một cách hiệu quả.
Thì nó còn cần nhiều cái.
Điều luật cụ thể hơn nữa.
Trong việc quản lý.
Và tôi cũng hoàn toàn chia sẻ với quan điểm của kiến trúc sư Hoàng Thúc Hào.
Đối với mỗi người hành nghề.
Đối với mỗi kiến trúc sư.
Nó càng phải trở thành một đạo đức nghề nghiệp.
Tức là anh muốn sáng tác.
Anh muốn thực hiện cái công việc của mình thế nào.
Thì việc bảo vệ môi trường phải đẩy lên.
Trở thành một trách nhiệm đầu tiên, trách nhiệm số 1.
Và như thế thì chúng ta mới có thể nói tới sự tồn tại bền vững.
Của cái thế giới này.
Cũng như là của cái nghề kiến trúc.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.